nhân kỷ niệm bảy mươi một năm ngày doanh nhân việt nam ngày mười ba tháng mười
Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã tổ chức hội nghị gặp mặt và đối thoại.
Nhằm nâng cao hiệu quả phát triển kinh tế, tháo gỡ những khó khăn cho các doanh nghiệp trên địa bàn.
Mặc dù phải đối mặt với không ít khó khăn, song hoạt động của các doanh nghiệp Lào Cai.
Vẫn có bước phát triển mạnh mẽ, cơ cấu doanh nghiệp có sự phát triển đồng đều.
Góp phần vào sự phát triển kinh tế của Lào Cai tăng trưởng 14% một năm.
Với phương châm doanh nghiệp phát tài, Lào Cai phát triển.
Tỉnh Lào Cai cam kết sẽ tạo môi trường điều kiện thuận lợi nhất cho các doanh nghiệp.
Đồng thời kêu gọi các doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh tích cực đầu tư phát triển hơn nữa.
Các tiềm năng lợi thế của Lào Cai, áp dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật vào sản xuất.
Tiến tới công nghiệp hóa, hiện đại hóa, giảm thiểu ô nhiễm môi trường, nâng cao hiệu quả sản xuất.
Nhân dịp này, thưa ủy quyền của Chủ tịch nước, lãnh đạo tỉnh Lào Cai đã trao tặng huân chương lao.
Động hạng nhì cho một số cá nhân và nhiều bằng khen cho các đơn vị doanh nghiệp có thành tích xuất sắc trong sản xuất.